Thưa quý vị, thời điểm hiện nay, Hà Nội cũng như các tỉnh miền Bắc và miền Trung đang bước vào đợt nắng nóng đỉnh điểm.
Mức nhiệt cao ảnh hưởng lớn đến sức khỏe và sinh hoạt của người dân.
Tuy nhiên, để mưu sinh kiếm sống, nhiều người lao động ngoài trời như là người bán hàng rong, xe ôm, công nhân xây dựng và vệ sinh môi trường.
Hàng ngày vẫn phải vật lộn với nắng nóng như lửa đốt.
Hà Nội đang bước vào đợt nắng nóng đỉnh điểm.
Theo thông báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định, đợt nắng nóng ở Bắc Bộ và Trung Bộ có khả năng kéo dài đến đầu tháng 7.
Bất chấp thời tiết khắc nghiệt, người dân lao động trên địa bàn thủ đô Hà Nội đang gồng mình mưu sinh giữa cái nắng gay gắt với mức nhiệt phổ biến từ 38 cho đến 40 độ.
Các chuyên gia khuyến cáo những người lao động ngoài trời là những đối tượng bị ảnh hưởng trực tiếp.
Vì vậy, người lao động ngoài trời cần uống nước đều đặn trong suốt thời gian làm việc, cung cấp nước cho cơ thể từ 2,5 cho đến 3 lít một ngày, nên uống thêm các loại nước có bổ sung muối và khoáng chất.
Người lao động cũng cần sử dụng quần áo bảo hộ lao động, mũ, nón, kính để bảo vệ sức khỏe trong thời tiết khắc nghiệt.
Bên cạnh cuộc sống mưu sinh vất vả, những người lao động nghèo vẫn hàng ngày phải gắng gượng tìm cách thích nghi với nắng nóng, bảo đảm sức khỏe để duy trì cuộc sống hàng ngày.
Và sau đây là câu chuyện chúng tôi ghi nhận được tại một xóm trọ nghèo.
Trong thời điểm nắng nóng đỉnh điểm kéo dài, những người dân xóm trọ nghèo ở Phúc Xá, Long Biên, Hà Nội phải chấp nhận đối mặt với nắng nóng gay gắt trong những căn phòng trọ tạm bợ được dựng bằng tôn và những tấm gỗ mỏng.
Hầu hết những người dân nơi đây đều là lao động nghèo có hoàn cảnh khó khăn. Mỗi ngày họ vừa phải vất vả mưu sinh, vừa phải chống chọi với cái nắng 39 cho đến 40 độ ngay cả lúc về nhà.
Tôi ở đây là được 2 năm rồi, hơn 2 năm rồi.
Mà cái thời gian.
Những cái lúc mùa hè nó đến là nó nóng là không thể nào mà ngủ được ý. Có chậu nước nó để đấy thì cũng đi rửa mặt rửa mũi rồi thì quạt hơi nóng nhưng mà cũng không ăn thua.
Bà Hoàng Thị Thu đã sinh sống tại đây gần 30 năm. Công việc của bà bắt đầu từ 2 giờ sáng cho đến 8 giờ. Sau những giờ lao động vất vả, trở về nơi ở để nghỉ ngơi, song căn phòng luôn trong tình trạng hầm hập hơi nóng.
Bà phải dùng nhiều cách để giảm bớt được cái nóng trong căn phòng chỉ rộng khoảng 10 mét vuông này.
Ở đây nóng nắng mà tầm 11 rưỡi, 12 giờ ấy, không thể nào mà ngủ được, phải giống cái chăn vào nước xong là buộc lên chỗ giường nằm, lúc nào nóng quá thì không chịu được thì lại ra ngoài trời ngồi tí.
Thời điểm nắng nóng nhất tại đây là vào khoảng tầm trưa, người dân xung quanh cảm nhận rõ được cái nóng gay gắt như thiêu đốt, hơi nóng bốc lên nền nhà khiến cho ai ai cũng cảm thấy khó chịu.
Bao năm qua, những người dân ở đây hàng ngày vẫn phải oằn mình chống chọi với nắng.
Nóng về cuộc sống mưu sinh, mỗi buổi trưa mọi người tìm tới những gốc cây nơi có bóng râm để ngồi trò chuyện và quên đi cái nóng của mùa hè.
Bây giờ khắc phục cái giai đoạn nóng thì phải tìm cách mà đi ở nhờ thì đi chỗ khác, chỗ nào nó mát mẻ hơn thì mình đi, còn cái chỗ này chỉ để chứa hàng, không ở được.
Hà Nội vẫn còn nhiều đợt nắng nóng kéo dài, song những người dân nghèo thôn Phúc Xá vẫn tiếp tục phải đương đầu với cái nóng mỗi ngày.
Cuộc sống mưu sinh bình thường đã khó, nay càng khó khăn hơn vì thời tiết oi bức.
Nỗi lo cơm áo gạo tiền chưa bao giờ nguôi ngoai trong tâm trí của những người lao động nơi xóm trọ nghèo.